Nắng nóng gay gắt đang bao trùm các tỉnh phía Bắc với nhiệt độ từ 39 đến 41 độ C.
Thế nhưng luôn tạo cho cảm giác như là 45 đến 46 độ C và đặc biệt là ở thủ đô Hà Nội.
Với nền nhiệt độ cao, nắng gắt, chỉ trong vài ngày vừa qua, số lượng người bị tai biến mạch máu não.
Phải nhập viện đã tăng đáng kể. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Có tiền sử cao huyết áp đã 10 năm nay, trong những ngày nắng nóng vừa qua.
Bệnh nhân này thấy đau đầu nhưng nghĩ do thời tiết bình thường nên chỉ duy trì việc uống thuốc cao huyết áp.
Thuốc đau đầu và vẫn đi chợ bình thường. Thế nhưng sáng sớm hôm nay, gia đình thấy bà đột nhiên ngã gục.
Mọi người trong gia đình nhanh chóng đưa bà vào viện cấp cứu.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị xuất huyết não, nôn ra máu và hôn mê sâu.
còn bệnh nhân này cũng có tiền sử cao hết áp mấy ngày nắng nóng bệnh nhân thường xuyên thấy đau đầu dữ dội

Người nhà bệnh nhân cho biết đây là lần tai biến thứ ba của bệnh nhân. Ở nhà chú có biểu hiện cứng họng.
người nhà bệnh nhân cho biết đây là lần tai biến thứ ba của bệnh nhân
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội, chỉ trong mấy ngày nắng nóng vừa qua, mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 4 đến 5 ca tai biến mạch máu não.
Đặc biệt có những trường hợp rất nặng, tiền lượng khó nói trước.
Theo các chuyên gia, với những người cao huyết áp, trong những ngày nắng nóng, người nhà bệnh nhân cần quan sát kỹ.
Nếu thấy bệnh nhân có bất cứ biểu hiện bất thường, cần đưa tới bệnh viện ngay để điều trị kịp thời và tăng khả năng hồi phục.
Bệnh nhân chỉ cần biểu hiện là thứ nhất là nói ngọng, hai là chân tay yếu hoặc là méo miệng là phải đến bệnh viện ngay.
Đến những cái trung tâm có thể điều trị được những biện pháp như lấy tiêu huyết khối hoặc là lấy huyết khối bằng dụng cụ cơ học cho bệnh nhân.
Thì khả năng phục hồi và cứu bệnh nhân gần như rất là tốt.
Nhưng có những nơi thì người ta cũng chưa tiếp cận vấn đề đấy.
Người ta cứ nghĩ là gió, xong người ta bóp gió giết thì thường đến chúng tôi muộn.
Và đúng đến chúng tôi muộn thì ngoài cái thời gian này chúng tôi chỉ có điều trị nội khoa chứ không thể làm được thêm can thiệp hơn như đấy.
Và đương nhiên những cái bệnh nhân mà đến muộn về cái tỷ lệ sẽ chắc chắn sẽ có những cái di chứng sẽ nặng nề hơn những cái bệnh nhân đến sớm.
Bên cạnh đó, trong thời tiết nắng nóng như thế này, tốt nhất người bị cao huyết áp hạn chế ra đường.
Không nên đi ra đi vào phòng điều hòa liên tục để tránh nhiệt độ bị thay đổi đột ngột, hoạt động nhẹ nhàng.
Duy trì việc uống thuốc cao huyết áp thường xuyên.